Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an C01 đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, số 280 Điện Biên Phủ, phường 7, quận 3, Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 54, quyết định Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra vào ngày 28 tháng 10 năm.
Ngày 8 và ngày 9 tháng 2 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 bị can, gồm 1. Nguyễn Minh Khải, Giám đốc; 2. Võ Thị Trinh Nga, Phó Giám đốc; 3. Phí Duy Tiến, nguyên Phó Giám đốc; 4. Nguyễn Quốc Toản, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức.
Tham gia chỉ đạo thực hiện gói thầu mua sắm thủy tinh thể nhân tạo đơn tiêu năm.

Tiến hành điều tra mở rộng, căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam 4 đối tượng là cán bộ, viên chức Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh với vai trò đồng phạm.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự. Cụ thể như sau.
Nguyễn Trí Dũng, sinh năm 1965, Phó Giám đốc Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường Võ Thị Sáu, quận 3, Tp Hcm.
Phan Thị Bích Hạnh, sinh năm 1971, trưởng phòng tài chính kế toán Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường 15, quận Phú Nhuận, Tp Hcm.
Nguyễn Đỗ Nguyên, sinh năm 1962, trưởng khoa tổng hợp Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường 11, quận 10, tp Hcm.
Lương Ngọc Tuấn, sinh năm 1965, Phó trưởng khoa khám mắt Bệnh viện Mắt Tp Hcm, trú tại phường 8, quận 5, Tp Hcm.
Vào ngày 22 tháng 11 năm 2021, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt các bị can để tạm giam.
Vào ngày 24 tháng 11 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các quyết định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.